Trong chiều 22 tháng 8, Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an cho biết vừa phối hợp với Công an tỉnh Sóc Trăng.
Và các đơn vị nghiệp vụ triệt phá một băng cướp nguy hiểm sử dụng súng để gây án.
Ở nhiều tỉnh thành phía Nam, bắt giữ 5 đối tượng liên quan.
Thời gian qua tại thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh Tây Nam Bộ liên tiếp xảy ra các vụ cướp giật tài sản.
Với phương thức manh động liều lĩnh, gây tâm lý hoang mang bức xúc cho quần chúng nhân dân.
Công an tỉnh Sóc Trăng đã lập chuyên án để đấu tranh triệt xóa, nhưng do địa bàn hoạt động phức tạp.
Của các đối tượng nên nhờ Cục Cảnh sát Hình sự hỗ trợ. Đại tá Phan Mạnh Trường, Phó Cục trưởng Cục Cảnh sát Hình sự.
Đã chỉ đạo phòng phòng ngừa đấu tranh chống tội phạm trên tuyến giao thông phối hợp cục kỹ thuật nghiệp vụ.
Vào cuộc điều tra. Sau một thời gian theo dõi mới đây, trinh sát phối hợp công an tỉnh Sóc Trăng, Cần Thơ.
Đã bắt giữ 5 đối tượng gồm Nguyễn Quốc Bảo Tâm sinh năm 1997, Lê Thái Bảo sinh năm 1995, Vũ Hoàng Nguyên sinh năm 1995.
Lê Ngọc Tấn, sinh năm 1999 cùng ngụ thành phố Hồ Chí Minh và Phan Thị Tuyết Nhi sinh năm 2000 ngụ Sóc Trăng.
Vật chứng thu giữ là một khẩu súng dạng rulo cùng 4 viên đạn, 4 sợi dây chuyền vàng trọng lượng khoảng 4 cây.
Và nhiều vật chứng liên quan đến vụ án.
Bước đầu các đối tượng thừa nhận có nhiều tiền án tiền sự và từ tháng 3 đến nay đã thực hiện hàng chục vụ cướp.
Giật tài sản ở thành phố Hồ Chí Minh, Sóc Trăng là 18 vụ, Cần Thơ 7 vụ, với số tiền chiếm đoạt hàng trăm triệu đồng.